Tỉnh Hà Nam đã xây dựng đề án để thực hiện nông thôn mới kiểu mẫu giai đoạn 2018-2020 với 10 tiêu chí.
Và 30 chỉ tiêu cụ thể dựa trên 4 nhóm tiêu chí theo quyết định 691 của Thủ tướng Chính phủ.
Và phù hợp với điều kiện thực tế của tỉnh.
Xong để hoàn thành các tiêu chí này, các địa phương được chọn làm điểm cũng đang tìm nguồn lực.
Bởi các nguồn lực đã được huy động để tập trung xây dựng và hoàn thành nông thôn mới các giai đoạn trước đó.
Trong khi hiện nay, ngân sách các cấp hầu như rất ít hỗ trợ cho các xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Vì vậy, để việc xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu đạt hiệu quả cao còn phụ thuộc nhiều vào sự nỗ lực.
Sự chung sức đồng lòng và cách làm của chính quyền, người dân.
Xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý được đánh giá là địa phương có nhiều lợi thế trong quá trình xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Song do nằm trong quy hoạch phát triển đô thị của thành phố nên địa phương không được đầu tư cơ sở hạ tầng.
Phục vụ việc tưới tiêu cho các diện tích.
Hoa, cây cảnh và rau màu nên ảnh hưởng không nhỏ tới quá trình sản xuất của bà con.
Nhất là vào mùa mưa bão, đã ảnh hưởng trực tiếp đến tiêu chí bảo đảm thu nhập.
Tiêu chí về giao thông, về thủy lợi phục vụ cho sản xuất thì theo cái quy hoạch thì chúng tôi không được đầu tư.
Chính vì vậy cho nên là khi triển khai tổ chức hiện xây dựng các cái vùng sản xuất thì ảnh hưởng rất lớn.
Như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái thu nhập của người.

Đã ảnh hưởng đến thu nhập người dân thì liên quan đến cái tiêu chí hộ nghèo của chúng tôi.
Hiện nay chúng tôi là có cái tiêu chí hộ nghèo là còn 2%.
Thế và đến năm 2020 phấn đấu thực hiện là không còn hộ nghèo thì đây là một vấn đề hết sức là khó khăn.
Xã Mộc Bắc, huyện Duy Tiên sau 4 năm hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Cấp ủy chính quyền và nhân dân vẫn tiếp tục đẩy mạnh các phong trào thi đua để nâng cao chất lượng các tiêu chí.
Phấn đấu trở thành xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Tuy nhiên, đối với nhóm tiêu chí của xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Mộc Bắc gặp khó khăn về xử lý lượng rác thải sinh hoạt của người dân.
Hiện tỷ lệ rác thải sinh hoạt được phân loại và áp dụng biện pháp xử lý phù hợp mới chỉ đạt khoảng 30%.
Trong khi tiêu chí xã nông thôn mới kiểu mẫu, tỷ lệ phải đạt từ 50% trở lên.
Chúng tôi vẫn theo chỉ đạo là phải tổ chức thu gom và xử lý tại chỗ.
Cơ bản thì trong cái thời gian này thì vẫn cứ đảm bảo.
Nhưng mà những cái thời gian tiếp theo là sẽ không đảm bảo.
Bởi vì cái lượng rác thải hàng năm nó rất nhiều.
Và cái chăn nuôi ở đây thì báo cáo đồng chí là một số người dân là chấp hành tốt.
Nhưng cũng có người dân chấp hành chưa tốt, vẫn còn xả thải trực tiếp ra môi trường.
Nên ảnh hưởng đến môi trường ở khu dân cư.
Để đạt được mục tiêu xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Rất cần sự quyết liệt trong lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy, chính quyền các địa phương.
Nguồn lực từ các tổ chức và hơn hết là nguồn lực từ nhân dân.
Những chủ thể trong công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Và nông thôn mới kiểu mẫu.